Mưa lớn kéo dài nhiều ngày đã gây lở đất nghiêm trọng tại khu vực đảo Sulawesi của Indonesia.
Vụ lở đất vào đêm ngày 13 tháng 4 đã khiến ít nhất 15 người thiệt mạng và hai người vẫn đang mất tích.
Vào thời điểm xảy ra vụ sạt lở, một buổi họp mặt gia đình đang được tổ chức tại một trong những ngôi nhà bị ảnh hưởng khiến số thương vong tăng cao.
Hàng chục binh sĩ, cảnh sát và tình nguyện viên đã được huy động để tìm kiếm và giải cứu các nạn nhân bị vùi lấp.
Trong số hai nạn nhân may mắn sống sót có một bé gái 8 tuổi.
Lực lượng Indonesia cho biết điều kiện thời tiết xấu và đường xá hư hại ở các khu vực bị lở đất đã cản trở các nỗ lực ứng phó khẩn cấp, khiến lực lượng cứu hộ gặp khó khăn trong việc sơ tán nạn nhân.
Ít nhất 11 người thương vong trong vụ xả súng hàng loạt xảy ra vào tối ngày 13 tháng 4 theo giờ địa phương tại thành phố Chicago, bang Illinois của Mỹ.
Vụ việc tiếp tục gióng hồi chuông cảnh báo về vấn nạn bạo lực súng đạn tại quốc gia này.
Vụ việc xảy ra tại dãy nhà số 2.
Trên phố West 52. Cảnh sát cho biết một bé gái 8 tuổi đã bị trúng vào đầu và sau đó được xác định qua đời tại bệnh viện.
Một bé trai 1 tuổi và một cậu bé 8 tuổi trúng nhiều phát đạn vào bụng và được đưa tới bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Trong khi một trẻ em khác 9 tuổi bị thương ở ngón tay. Những người còn lại ở độ tuổi từ 19 đến 40 và tất cả đều đang trong tình trạng ổn định.
Theo các nhân chứng, một đối tượng đã lái chiếc sedan 4 chỗ màu đen và nã hàng chục phát đạn vào những người trong khu vực trước khi bỏ chạy về hướng nam trên đại lộ Damen.
Cho tới thời điểm này vẫn chưa có nghi can nào bị bắt giữ và cảnh sát đang tích cực điều tra.
Quân đội Israel cho biết sẽ sớm điều động thêm hai lữ đoàn tham gia các hoạt động tác chiến trên mặt trận Gaza.
Trong bối cảnh quốc tế đang lo ngại về kế hoạch tấn công quy mô lớn của Tel Aviv vào thành phố Rafah, phía nam của dải Gaza.
Hồi đầu tháng này, Israel đã rút một số lực lượng khỏi Gaza.
Đồng thời cho biết quân đội sẽ chuẩn bị cho các hoạt động tiếp theo trên.
Tại đất này, trong đó có chiến dịch tấn công bộ binh quy mô lớn vào Rafah, bất chấp sự phản đối của Mỹ và nhiều quốc gia trên thế giới.
Kế hoạch bao gồm việc sơ tán dân thường ra khỏi khu vực chiến sự.
Song cho đến nay, vẫn chưa có động thái của Israel về việc di tản người dân.
Cộng đồng quốc tế đang hết sức lo ngại một cuộc tấn công vào Rafah.
Nơi trú ẩn của hơn 1,4 triệu người Palestine, sẽ gây ra thảm họa nhân đạo tại đây.
Cũng như đe dọa leo thang tình hình khu vực.
Trong hôm qua, hàng nghìn người Palestine ở phía nam Gaza.
Đã đi di tản sau khi có thông tin quân đội Israel cho phép phụ nữ.
Trẻ em và đàn ông trên 50 tuổi được di tản về phía bắc.
Tuy nhiên, quân đội Israel đã phủ nhận thông tin này.
Thưa quý vị, vụ tấn công bằng hàng trăm máy bay không người lái và tên lửa vào lãnh thổ Israel.
Vào tối ngày 13 tháng 4, rạng sáng ngày 14 tháng 4 là lời giải đáp cho câu hỏi.
Iran sẽ đáp trả bằng cách nào sau khi khu phức hợp đại sứ quán ở Tehran.
Tại thủ đô Damas của Syri bị tấn công.
Diễn biến mới nhất này có tác động như thế nào tới mối quan hệ giữa Iran và Israel?
Cũng như các quốc gia khác trong khu vực và thế giới.
Và liệu rằng những căng thẳng này có dẫn tới một cuộc đối đầu quân sự trên quy mô lớn hay không?
Để có cái nhìn chuyên sâu hơn về những diễn biến căng thẳng mới tại khu vực Trung Đông.
Như đã đề cập trong phần đầu, chúng tôi đã mời đến trường quay ngày hôm nay.
Khách mời là Đại sứ Nguyễn Quang Khai, chuyên gia bình luận các vấn đề quốc tế ạ.
vâng ạ cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dân ngày hôm nay
Và trước khi đi tới những trao đổi cụ thể thì mời ông cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi những tổng hợp diễn biến từ phóng viên chúng tôi.
Các cơ sở lãnh sự quán và đại sứ quán ở bất cứ quốc gia nào đều được xem là lãnh thổ quốc gia đó.
Khi họ tấn công tòa nhà lãnh sự quán của chúng tôi, đồng nghĩa với việc họ tấn công vào lãnh thổ của chúng tôi.
Israel đã phạm sai lầm và phải bị trừng phạt và sẽ bị trừng phạt.
Trong những ngày sau cuộc không kích của Israel vào đại sứ quán Iran.
Ở Syria đầu tháng này, câu hỏi lớn nhất được đặt ra là khi nào Iran sẽ đáp trả.
Tehran đã đưa ra câu trả lời vào tối 13 tháng 4 bằng một cuộc tấn công trên không chưa từng có.
Với hàng trăm máy bay không người lái và tên lửa được thực hiện trực tiếp từ đất Iran.
Sau cuộc tấn công trả đũa quy mô lớn, giới chức Iran cảnh báo sẽ tiến hành thêm các biện pháp.
Giáng trả ác liệt hơn chống lại Israel cùng các đồng minh nếu tiếp tục bị khiêu khích.
Về phần mình, Tổng thống Israel Isaac Herzog coi hành động Iran là tuyên chiến.
Và nhấn mạnh mức độ nghiêm trọng của tình hình.
Vụ tấn công tối 13 tháng 4 của Iran là một ví dụ khác về nỗ lực của Tehran.
Nhằm gieo rắc hỗn loạn, khủng bố và bất ổn trên toàn cầu.
Mục tiêu chính của Israel là bảo vệ người dân Israel.
Hiện nay, tất cả các lựa chọn đang được xem xét để giải quyết mối đe dọa do Iran gây ra.
Nhưng Israel không tìm cách leo thang xung đột thành chiến tranh toàn diện.
Vụ tấn công của Iran nhằm vào lãnh thổ Israel đánh dấu lần đầu tiên Iran trực tiếp.
đánh dấu lần đầu tiên iran trực tiếp đánh dấu lần đầu tiên iran trực tiếp đánh dấu lần đầu tiên iran trực tiếp

thể hiện sự thu định thông qua các lực lượng tùy nhiệm giữa hai nước
Mặt trận mới với Iran.
Thì tôi cho rằng là.
Israel, bản thân Israel không chịu nổi.
Và chính ra là.
Mỹ cũng không tán thành.
Bởi vì là.
Biden ấy thì trong.
Cái cuộc điện đàm.
Với Thủ tướng Israel.
Netanyahu thì đã khuyên ông ta.
Là không có cái hành động đáp trả. Không có hành động leo thang.
Leo thang căng thẳng.
Nữa chống lại Iran.
Và ngày hôm qua, tức là ngày 14 tháng.
4 thì sau khi điện đàm.
Với Tổng thống Biden.
Thì thủ tướng của Israel.
Đã tuyên bố chính thức.
Rằng là Israel.
Sẽ hủy cái kế hoạch.
Tấn công vào.
Iran trả đũa.
Cái hành động của Iran.
Thế thì như vậy là tình hình tôi thấy rằng là nó.
Sẽ dần dần nó dịu đi chứ không phải là.
Nó sẽ leo thang hơn nữa.
Có lẽ là chúng ta cũng đang thấy những cái dấu hiệu rất là tích cực.
Chúng ta cũng đều hy vọng rằng cái tình hình.
Tại Trung Đông cũng sẽ xoa dịu đi cho rất nhiều.
Những cái mặt trận và cũng có một cái.
Tuyên bố rất là đáng lưu ý từ phía Iran.
Rằng là họ cho rằng là.
Nếu như Hội đồng Bảo an cách đây một tuần.
Lên án mạnh mẽ vụ tấn công.
Của Israel nhằm vào khu phức hợp.
Đại sứ quán Iran tại thủ đô Damas.
Của Syria và truy tố đến cùng thủ phạm.
thì có lẽ là cái vụ việc vào đêm ngày mười bốn
Tháng 13 tháng 4 đã không xảy ra.
Tôi nghĩ rằng là Iran đã tuyên bố như vậy.
Là họ có cái suy nghĩ thực sự như vậy.
Và nếu mà Iran.
Không tấn công, nếu mà Israel.
Không tấn công vào lãnh sự quán của Iran.
Và lên án cái hành động của Israel.
Thì chắc chắn là y.
Không tấn công Israel.
Tuy nhiên là ngày.
Mùng 2 tháng 4 vừa rồi đấy.
Là ngay sau khi mà.
Israel tấn công.
Vào cái tòa lãnh sự quán của Iran.
Tại Syria thì Hội đồng Bảo an.
Để bàn về cái vụ này.
Thì Mỹ rồi Anh, Pháp.
Rồi các cái nước phương Tây khác.
Chống lại cái việc ra.
Một cái bản tuyên bố lên án.
Thế như vậy là nếu mà chỉ cần lên án thôi.
Chỉ cần lên án cái hành động đó.
Cái hành động đó là một cái hành động.
Nghĩa là vi phạm luật pháp quốc tế.
Vi phạm tất cả những cái.
Gọi là hiệp ước.
Về quyền bất khả xâm phạm.
Của các cơ quan ngoại giao.
Thì Iran sẽ không có.
Cái cuộc trả đũa.
mười ba tháng bốn
Rạng sáng ngày 14 tháng 4 vừa rồi.
Dạ vâng ạ. Vâng.
Có lẽ là chúng ta cũng.
Không chỉ chúng ta đâu ạ.
Mà cộng đồng quốc tế đều.
Không mong muốn rằng tình hình Trung Đông sẽ tiếp tục leo thang.
Bởi vì không chỉ là một cuộc chiến về địa chính trị.
Đối tượng chịu ảnh hưởng nhiều nhất ở đây.
Chính là dân thường.
Và những hình ảnh, những cái con số thương vong.
Trong những tháng vừa qua liên quan đến cuộc xung đột tại Gaza.
Khi mà chúng ta đưa lên.
Đều khiến tất cả thế giới.
Đều động lòng thương cảm.
Và chúng ta cũng hy vọng rằng.
Cái tình hình giữa Iran và Israel.
Sẽ chấm dứt như là tuyên bố của từ hai phía.
Rất cảm ơn ông với những chia sẻ ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Trong bối cảnh Trung Đông vốn đang chịu sức ép.
Từ các yếu tố chính trị, tôn giáo và các cuộc xung đột.
Dai dẳng thì vòng xoáy đáp trả quân sự.
Giữa Iran và Israel sẽ gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Không chỉ cho hai quốc gia này.
Mà còn toàn bộ khu vực.
Thậm chí là nhiều lĩnh vực của đời sống thế giới.
Do đó, hơn lúc nào hết, vai trò của Liên Hợp Quốc.
Và các quốc gia có ảnh hưởng ở khu vực.
Cần được thể hiện bằng các bước đi khẩn cấp.
Hối thúc các bên liên quan kiềm chế.
Tiến hành hòa đàm nhằm hạn chế tối đa.
Những màn tấn công ăn miếng trả miếng như đã xảy ra.
Mục Thế giới đa chiều cũng khép lại bản tin ngày hôm nay.